Đối với nhiều người có hoàn cảnh khó khăn, thu nhập thấp thì mong ước được một lần lên xe hoa.
Được mặc trang phục cô dâu chú rể là một điều tưởng chừng như quá xa vời.
Thế nhưng ngày hôm qua, mong ước của 22 cặp đôi vợ chồng tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã trở thành hiện thực.
Lần đầu tiên, Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức đám cưới tập thể cho 22 cặp đôi.
Là công nhân viên chức, đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Từ sáng sớm tại trụ sở Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau khi được trang điểm và diện trang phục áo dài khăn đóng.
Các cô dâu chú rể bước lên những chiếc xích lô đỗ chờ sẵn ở ngoài đường.
Sau phần nghi lễ chính thức, 33 xe xích lô được trang trí hoa cưới, rước dâu.
Đi qua nhiều tuyến đường và địa điểm lớn tại thành phố Huế như cầu Trường Tiền.
Đến chợ Đông Ba, cầu Phú Xuân.
Sau đó, dừng chân ở trung tâm tiệc cưới tại Nhà văn hóa Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được khoác mình chiếc áo cô dâu, nói chung là đạt được những gì mình mong muốn.
Hai vợ chồng em là hoàn cảnh là rất khó khăn.
Nên được nhận sự hỗ trợ của công đoàn tỉnh tổ chức cho hai chúng em.
Được tham dự đám cưới ngày hôm nay.
Rất vui, không biết nói như là xin cảm ơn Liên đoàn Lao động tỉnh.
Đã tổ chức cho những cặp đôi giống như tôi vậy.
Đây là những cặp đôi có hoàn cảnh khó khăn, thu nhập thấp.
Tuổi đời từ 20 đến 45, không có điều kiện để tổ chức đám cưới.
Nắm bắt được những tâm tư, nguyện vọng đó.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã đứng ra tổ chức lễ cưới cho các cặp đôi.
ngoài việc hỗ trợ sáu mươi người các cặp đôi đã được tổ chức lễ cưới cho các cặp đôi
Hai cặp đôi, Liên đoàn Lao động tỉnh cùng các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tặng và hỗ trợ mỗi cặp nhẫn cưới một chỉ vàng và các chi phí khác.
Vượt lên rất là nhiều khó khăn để vận động cho được các tư tưởng của các cặp đôi.
Rồi vận động cho được người thân của họ.
Và khi họ hiểu được cái văn hóa của tổ chức đám cưới đám thề.
Rồi họ hiểu được sự chung tay của tổ chức công đoàn đối với cuộc sống của họ.
Họ hiểu được là công đoàn ngoài cái bảo vệ quyền lợi để đảm bảo cái hài hòa trong doanh nghiệp.
Thì công đoàn còn chung tay với họ trong cái cuộc sống đời thường.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức đám cưới tập thể cho các công nhân.
Người lao động nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Trong số 22 cặp đôi tham gia cưới tập thể lần này có 50% là công nhân.
Dù là một đám cưới tập thể, nhưng những lễ nghi có của một đám cưới truyền thống.
Vẫn được ban tổ chức lo đầy đủ cho các cặp đôi.
Thông qua hoạt động ý nghĩa này, Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã hướng đến những nhu cầu thiết thực.
Góp phần chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho đoàn viên công đoàn.
Đồng thời đã tạo sự khác biệt rõ nét so với người lao động chưa làm đoàn viên công đoàn.
Góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động công đoàn và xây dựng nếp sống văn minh.
Trong việc cưới hỏi trên địa bàn tỉnh.